Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra tại tỉnh Điện Biên khiến cho hai học sinh tử vong.
Công an thành phố Điện Biên Phủ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đối với tài xế gây tai nạn là Nguyễn Văn Quân, trú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Như tin đã đưa vào sáng mùng 5 tháng 9 trên đường Nguyễn Hữu Thọ thuộc khu vực phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ.
Nguyễn Văn Quân điều khiển xe ô tô tải lưu thông theo hướng bến xe thành phố Điện Biên Phủ, cầu Mường Thanh.
Do không chú ý quan sát, chuyển hướng xe không đảm bảo an toàn, xe của Quân đã va chạm với xe máy điện của hai học sinh.
Hậu quả hai cháu học sinh là Lò Thị Thu và Lò Thị Thảo cùng sinh năm 2009, trú tại xã Thanh Luông, huyện Điện Biên tử vong tại chỗ. Xe.